Tính từ đầu năm đến nay, tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã tiếp nhận gần 10 ca nhập viện vì bệnh liên cầu lợn.
Điều đáng nói là tất cả các ca đều có những triệu chứng bệnh rất nặng.
Phải sau 2 ngày cơ thể xuất hiện những vết tím đen lan rộng, sốt cao.
Gia đình bệnh nhân này mới đưa ông đến bệnh viện để cấp cứu.
Thì được chuẩn đoán nhiễm liên cầu khuẩn lợn, suy thận, hoại tử da.
Các bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã phải tiến hành lọc máu, điều trị tích cực.
Sau 7 ngày, bệnh nhân đã tỉnh táo hơn và bắt đầu có dấu hiệu hồi phục.
nguyên nhân vẫn là do những bệnh nhân này ăn thịt lợn ốm
ăn thịt lợn ốm ăn thịt lợn ốm ăn thịt lợn ốm
Ăn tiết canh, các sản phẩm sống từ lợn, tham gia giết mổ lợn bệnh.
Theo các bác sĩ của Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh liên cầu lợn ban đầu không có dấu hiệu điển hình.
Ngoài việc sốt cao, đau đầu, ớn lạnh.
Vì thế dễ chuẩn đoán nhầm với các bệnh khác khiến nhiều người chủ quan nhập viện khi đã nặng.
Và nếu mắc phải, bệnh sẽ dẫn đến những hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Với nhiễm liên cầu lợn thì nó có thể nó gây khá nhiều các cái thể bệnh khác nhau.
Tuy nhiên nó có hai cái thể bệnh chính.
Thứ nhất là cái nhiễm trùng máu và thứ hai là cái viêm màng não mủ.
Với những bệnh nhân nhiễm trùng máu thì thường là nó diễn biến rất là cấp tính.
Thế thường bệnh nhân sốt rồi sau vài 4 ngày xuất hiện các cái ban hoại tử.
Và có thể một số bệnh nhân diễn biến đến sốc.
Và nếu như cái sốc mà không được xử lý kịp thời.
Thì có một số bệnh nhân thì nó suy các cái phủ tạng.
Và khi suy hô hấp phủ tạng như thế.
Thì nguy cơ tử vong rất cao.
Điều đáng chú ý, người nhiễm liên cầu khuẩn lợn.
Dù đã được điều trị khỏi, vẫn có nguy cơ tái nhiễm.
Với hai cái thể bệnh thì cái thể viêm màng não mủ.
Thì quá trình điều trị nó đòi hỏi phải khá lâu.
Ít nhất là phải 3 tuần.
Nếu như chúng ta dừng điều trị sớm hơn.
Thì bệnh nhân rất dễ tái phát.
Với cái thể nhiễm trùng huyết.
Thì nó tùy thuộc vào các cái tạng.
Nó suy nhiều suy ít.
Mà các cái biện pháp kỹ thuật.
Mình phải hỗ trợ nhiều hay ít.
Và các cái biện pháp kỹ thuật như thế.
Thì nó đều rất đắt.
Rất nhiều bệnh nhân lại chủ quan không có bảo hiểm y tế nữa.
Cho nên là đôi khi cái chi phí điều trị lớn.
Cộng với không có bảo hiểm y tế.
Cộng với lại cái gia cảnh khó khăn.
Thì là cái điều rất là khó đối với bác sĩ.
Cũng như là đối với người bệnh.
Trong cái việc là mình có thể đáp ứng.
Triển khai được các biện pháp kỹ thuật.
Để phòng liên cầu khuẩn lợn.
Cách tốt nhất vẫn là không nên ăn tiết canh.
Thịt lợn chết không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nếu có tham gia giết mổ thì cần đeo găng tay.
Khi nghi ngờ nhiễm bệnh.
Cần đến ngay cơ sở y tế để nhận được sự điều trị kịp thời.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.